Từ tối ngày hôm qua, ngày 2 tháng 3 đến sáng nay, các khu vực trong tỉnh Yên Bái bị thiệt hại nặng do mưa đá và gió lốc.
Hiện các địa phương đang khẩn trương giúp nhân dân khắc phục thiệt hại.
Rất nhiều nhà dân cùng các nhà hàng khách sạn tại tuyến đường Quang Trung thuộc các phường Minh Tân, Đồng Tâm.
Thành phố Yên Bái bị mưa rông làm tốc mái, gây thiệt hại không nhỏ cho nhân dân.
Mưa đá, gió lốc đã gây thiệt hại trên địa bàn các huyện Văn Chấn, Lục Yên, Trấn Yên, Yên Bình.
Gây mất điện toàn bộ thành phố Yên Bái.
Tính đến 14 giờ ngày hôm nay, mùng 3 tháng 3, có 4 người bị thương, hơn 2.900 ngôi nhà bị tốc mái sập đổ, 16 trường học bị hư hỏng, hơn 200 cây xanh, 23 cột điện, 12 ha cây lâm nghiệp bị gãy đổ, ước tính thiệt hại gần 5 tỷ đồng. Toàn bộ lưới điện của thành phố bị tê liệt hoàn toàn. Với phương châm là 4 tại chỗ thì thực tế là lực lượng của thành phố chúng tôi cũng đã mỏng.
mười sáu trường học bị hư hỏng hơn hai trăm linh cây xanh hai mươi ba cột điện mười hai hectare cây lâm nghiệp bị gãy đổ
ước tính thiệt hại gần năm tỷ đồng

Có mưa rào và dông, có nơi mưa rất to, người dân cần nhanh chóng chủ động ứng phó với những diễn biến bất thường của thời tiết.